Về tình hình diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên thế giới, toàn cầu hiện đã có hơn 34,8 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó khoảng 1.033.000 người đã tử vong vì căn bệnh này.
Mỹ là nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do đại dịch với hơn 7,5 triệu ca nhiễm virus SARS-CoV-2 và trên 213.000 người thiệt mạng.
Trong ngày qua, Mỹ ghi nhận thêm gần 40.000 ca mắc mới.
Ở Ấn Độ, số ca mắc mới trong 24 giờ qua là trên 79.700 người, xuống dưới mức 80.000 trường hợp một ngày.
Hiện nay, tổng số ca mắc bệnh tại quốc gia này là hơn 6,4 triệu người, trong đó trên 100.000 người đã không qua khỏi.
Tại châu Âu, điều đáng lo ngại nhất là tốc độ lây nhiễm đang tăng nhanh trở lại với tỷ lệ cao hơn 10% so với tuần trước.